Tại Cộng hòa Pháp, Đại sứ quán Việt Nam vừa tổ chức buổi lễ đón nhận bức tranh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Món quà do nghệ sĩ Mustafa Boutazine, một người Pháp gốc Algeria trao tặng.
Và điểm đặc biệt là bức chân dung của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được thực hiện bằng chất liệu tranh giấy cắt dán.
Thay mặt Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn đón nhận bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do nghệ sĩ Butazin Mustafa sáng tác với tấm lòng kính trọng và ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam.
Đây là lần thứ hai trong nhiệm kỳ, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn được chứng kiến tình cảm của nhân dân Pháp đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước đó, có một gia đình người Pháp cũng đã trao tặng lại chiếc mũ dạ của Chủ tịch Hồ Chí Minh cho Đại sứ quán.
Tôi nghĩ rằng là đây là một sự kiện rất là có ý nghĩa.
Bởi vì là thể hiện cái tình cảm của.
Người dân Pháp cũng như là người dân Algeria.
Đối với nhân dân Algeria, đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta.
Thế và đặc biệt là trong cái nhiệm kỳ công tác này của tôi ở đây.
Trong gần 2 năm công tác tại Pháp thì đây là lần thứ hai tôi được chứng kiến một cái tình cảm của người nhân dân Pháp đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nghệ sĩ Butazin Mustafa.
Cho biết, nhắc đến Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Không chỉ có người dân Algeria mà còn người Algeria ở Pháp, ai ai cũng đều biết.
Hồ Chí Minh là một nhà cách mạng vĩ đại, chiến đấu chống chủ nghĩa thực dân đế quốc, giải phóng dân tộc.
Đóng góp cho phong trào cộng sản, góp phần vào sự nghiệp chính nghĩa của các dân tộc áp bức trên toàn thế giới.
Bày tỏ sự kính trọng và ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như nhân dân Việt Nam, ông Butazin Mustafa thực hiện hai bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ chất liệu giấy dán, cắt từ sách, báo, tạp chí, họa báo trong nhiều tháng.
Tôi làm bức chân dung về Chủ tịch Hồ Chí Minh lấy tên là Chiến sĩ cách mạng.
Tôi cũng đã thực hiện một loạt chân dung về những chiến sĩ cách mạng trên thế giới trong vòng 2 năm.
Và trưng bày tại Pháp và nhiều nơi khác trên thế giới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng của cách mạng quốc tế.
Bản thân tôi là người gốc Algeria và.
Người dân hai nước đã từng trải qua một cuộc chiến, cho nên đối với tôi, Chủ tịch Hồ Chí Minh là một hình tượng nhà cách mạng vĩ đại.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, ông Boutazine Moustapha đã thực hiện nhiều bức chân dung.
Về các lãnh tụ các phong trào cách mạng trên thế giới.
Từ châu Âu, châu Phi, châu Mỹ Latin và châu Á là Chủ tịch Hồ Chí Minh.